Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, các tỉnh miền Bắc đã bước sang ngày nắng nóng gay gắt thứ ba liên tiếp.
Khác với các lần nắng nóng trước, lần này vùng tâm nóng lại tập trung ở khu vực Trung Du.
Và vùng đồng bằng, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Sự thay đổi vùng tâm nóng là do nguyên nhân gây nóng của đợt nóng lần này.
Không phải hoàn toàn cho vùng thấp nóng phía Tây mà là do hiệu ứng gió phơn gây ra.
Tuy nhiên, xu hướng nhiệt ở các tỉnh miền Bắc đang giảm dần là bởi có một rãnh mây rông.
Đang di chuyển từ phía bắc xuống nước ta.
Trong đêm nay, rãnh mây này sẽ gây mưa rông cho hầu khắp các tỉnh của miền Bắc.
Các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn hay khu vực phía Bắc của tỉnh Quảng Ninh.
Sẽ là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Sang ngày mai những cơn mưa tạm giảm, nhưng nhờ đó mà hiệu ứng gió phơn cũng suy yếu.
Vì thế vùng nắng nóng ở Bắc Bộ sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xảy ra ở khu vực các tỉnh Thái Nguyên.
Đến Bắc Giang cũng như lui xuống khu vực đồng bằng với mức nhiệt là 35 cho đến 36 độ.
Với các tỉnh còn lại của phía đông như Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Cạn hay là cả Quảng Ninh.
Nhiệt độ cũng sẽ giảm xuống.
Còn 33 cho đến 34 độ.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây của Bắc Bộ, nắng nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Ở các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Điện Biên, Sơn La hay là cả Hòa Bình.
Với mức nhiệt là 32 cho đến 34 độ.
Gió phơn khô nóng cũng tác động đến thời tiết của các tỉnh miền Trung.
Khiến cho suốt một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Định.
Trong ngày mai tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao là từ 35 cho đến 37 độ.
Những nơi ở khu vực vùng núi phía Tây như Tương Dương, Con Cuông hay là cả Hương Khê.
Nơi hứng chịu tác động của gió phơn mạnh, nhiệt độ còn có thể lên tới sấp xỉ là 39 độ.
Cùng với nhiệt độ tăng cao thì độ ẩm trong không khí cũng giảm đáng kể xuống dưới mức là 60%.
Với các tỉnh phía Nam, khối không khí ổn định phía đông đang lấn vào.
Làm cho gió mùa Tây Nam suy yếu.
Vì thế mưa rông ở khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ đang có xu hướng giảm dần.
Trong đêm nay và cả ngày mai, mưa rông ở Tây Nguyên và Nam Bộ giảm còn mức vài nơi.
Ban ngày cả hai khu vực này trời vẫn có nắng.
Thời gian nắng xuất hiện từ sau 8 giờ ở khu vực Tây Nguyên và từ 7 giờ sáng ở khu vực Nam Bộ.
Và kéo dài đến khoảng 15 cho đến 16 giờ chiều.
Tạo điều kiện cho nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên sẽ tăng lên mức là 31 cho đến 33 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, mức nhiệt sẽ là 33 cho đến.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 28 cho đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động và nhiệt độ là 27 cho đến 32 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.